Một nạn nhân của đường dây đưa lao động Việt Nam sang Myanmar trái phép dưới chiêu trò là việc nhẹ lương cao vừa được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với tổ chức trẻ em Rồng Xanh giải cứu thành công.
Theo kết quả điều tra vào khoảng giữa tháng 7 năm 2023, do hoàn cảnh gia đình khó khăn, một người đàn ông được giới thiệu để anh xuất cảnh sang Myanmar làm việc.
Tuy nhiên, không như thỏa thuận ban đầu, các đối tượng đã giam giữ người đàn ông trên, đánh đập bỏ đói trong nhiều ngày liền.
Sau nhiều ngày bị giam giữ, người đàn ông trên đã bỏ trốn và liên hệ với gia đình để đến công an tỉnh Bạc Liêu trình báo.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã giải cứu người đàn ông và đưa trở về tỉnh Bạc Liêu an.